Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Đánh giá cao vai trò, vị trí của đoàn luật sư thành phố Hà Nội trong quá trình phát triển của thủ đô và đất nước.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, luật sư là nghề cao quý nên đoàn luật sư thành phố phải coi trọng việc nâng cao năng lực, trình độ và trau dồi đạo đức nghề nghiệp.
Đồng chí Hoàng Trung Hải tin tưởng với tiềm năng phát triển lớn, đoàn luật sư thành phố hoàn toàn có thể trở thành lực lượng luật sư trụ cột của cả nước.
Đội ngũ ngày càng có chất lượng và tính cạnh tranh cao.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu đoàn luật sư thành phố phát huy vai trò đảng viên để các luật sư là đảng viên trở thành những tấm gương về tinh thần thượng tôn pháp luật.
Bên cạnh đó, cần tích cực tham gia xây dựng, hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật của đất nước và của thành phố.